Lợi nhuận của những mặt hàng tưởng như rẻ này hoàn toàn không nhỏ.
Để hạn chế những nguy hại đến sức khỏe từ những sản phẩm kém chất lượng, cần lưu ý.
Hạn chế sử dụng những sản phẩm kem không rõ nguồn gốc.
Tuyệt đối không sử dụng sản phẩm có dấu hiệu bất thường hoặc xuất hiện màu sắc khác lạ.
Tạo thói quen ăn uống lành mạnh, hạn chế ăn nhiều đồ ngọt.